Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Văn phòng Trung ương Đảng đã chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức.
Lễ đón nhận huân chương sao vàng cho lực lượng chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Campuchia giai đoạn 1979-1989.
Đến dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại biện lâm thời Campuchia.
Và các chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Campuchia.
Sau thắng lợi vĩ đại của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, nhân dân Việt Nam và nhân dân Campuchia.
Có chung khát vọng được sống trong hòa bình, độc lập. Nhưng từ khi tập đoàn Pol Pot Ieng Sary lên nắm quyền.
Đã thực hiện hàng loạt chính sách đối nội, đối ngoại hiếu chiến và tàn bạo, giết hại hàng loạt người vô tội.
Phá hủy nhiều thành phố, trường học cùng các cơ sở y tế, văn hóa, đặt dân tộc Campuchia bên bờ diệt vong.
Không những thế, với tham vọng, Pol Pot còn mở nhiều cuộc tiến công, xâm lấn, đánh chiếm các đảo.
Biên giới của nước ta.
Với quy mô lớn và tàn bạo.
Thực hiện chủ trương về nghĩa vụ quốc tế của Đảng ta, ngày 16 tháng 6 năm 1978, Bộ Chính trị đã ra quyết định số 20.
Thành lập Ban công tác Z Trung ương, lấy bí danh là B68. Đây chính là tổ chức đầu tiên của lực lượng chuyên gia Việt Nam.
Giúp cách mạng Campuchia đi từ thắng lợi này đến các thắng lợi khác.
Đỉnh cao là chiến thắng ngày 23 tháng 12 năm 1978, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã mở cuộc phản công chiến lược.
Đập tan cuộc tiến công trên toàn tuyến biên giới của Pol Pot và sau đó chuyển sang.
Tấn công vào tận sào huyệt của Pol Pot, đập tan lực lượng quân sự của chúng.
Ngày 7 tháng 1 năm 1979, thủ đô Phnom Penh được giải phóng và đến ngày 17 tháng 1 năm 1900.
Tất cả các thành phố, thị xã, thị trấn trên đất nước Campuchia được hoàn toàn giải phóng khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Sau khi giành được độc lập, đoàn chuyên gia ban B68 lại một lần nữa làm nghĩa vụ quốc tế.
Giúp bạn sắp xếp lại nhân sự ở những vị trí chủ chốt của đất nước như Đảng, Chính phủ.
trong hơn mười năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám một nghìn chín trăm tám mươi chín
Đảng, nhà nước ta đã cử gần 3,5 vạn cán bộ sang giúp bạn.
Từ đây, một dân tộc, một đất nước đã hồi sinh, hình thành đất nước Campuchia xinh đẹp và giàu mạnh như ngày hôm nay.
Để ghi nhận thành tích to lớn xuất sắc của đoàn chuyên gia ban B sáu.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư đã trao huân chương sao vàng.
Cho lực lượng chuyên gia Việt Nam giúp đỡ cách mạng Campuchia giai đoạn 1979-1989.
Đây là phần thưởng cao quý, khẳng định sự nghiệp chính nghĩa sáng ngời, vô tư, trong sáng của Đảng, Nhà.

Đồng thời thể hiện tình hữu nghị láng giềng tốt đẹp, trong sáng thủy chung, yêu chuộng hòa bình của nhân dân Việt Nam.